Tại huyện đảo Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang, vùng 5 Hải quân đã tổ chức hoạt động hưởng ứng Ngày vì môi trường Phú Quốc.
Chương trình thu hút sự tham gia của hơn 700 cán bộ, chiến sĩ đơn vị.
Cán bộ, chiến sĩ vùng 5 đã cùng với nhân dân và các tổ chức, doanh nghiệp, lực lượng vũ trang đóng quân trên địa bàn.
Quét dọn làm sạch bờ biển, đường giao thông, nạo vét cống rãnh, mương thoát nước, bóc tờ rơi quảng cáo.
Tổ chức xe lưu động tuyên truyền cho mọi người nâng cao ý thức bảo vệ môi trường.
Cũng như thực hiện tốt phong trào chống rác thải nhựa và nói không với túi ni lông sử dụng một lần.
Kết thúc buổi ra quân, các lực lượng đã thu gom được hàng chục tấn rác thải đưa về nơi xử lý.
Góp phần tạo cảnh quan môi trường đảo ngọc xanh, sạch, đẹp.